Với số tiền gây thiệt hại của nhà nước lên tới 966 tỷ đồng. Trong số 11 bị can sẽ bị tòa đưa ra xét xử, có 6 bị cáo nguyên là tổng giám đốc, giám đốc của các công ty, ngân hàng, gồm Dương Thanh Cường, 49 tuổi, nguyên tổng giám đốc công ty cổ phần tập đoàn Bình Phát.
Lê Thành Công, 61 tuổi, nguyên tổng giám đốc công ty Dịch Kim Đông Phương.
Thái Cường, 46 tuổi, nguyên giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư xây dựng Tấn Phát.
Đỗ Trọng Nhân, 51 tuổi, nguyên giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Siêu mẫu Việt.
Hồ Đăng Trung, 62 tuổi, nguyên giám đốc một chi nhánh ngân hàng tại thành phố Hồ Chí Minh.
Năm 2006, công ty Đông Phương hợp tác với Dương Thanh Cường.
Huy động vốn để đầu tư và khai thác dự án, xây dựng dự án trung tâm thương mại dịch vụ.
Và chung cư cao tầng trên nền đất hơn 17.000 m2 tại số 10 đường Âu Cơ, thành phố Hồ Chí Minh.
Thanh Cường chỉ đạo cấp dưới là Thái Cường lập hồ sơ vay.
Tài sản thế chấp là giấy chứng nhận quyền sử dụng đất tại số 10 Âu Cơ.
Và trụ sở công ty của Cường tại 44 An Dương Vương, quận 8, thành phố Hồ Chí Minh.
Ông Hồ Đăng Trung, lúc này là giám đốc Agribank chi nhánh 6.
Dù biết dự án chưa được phê duyệt, tài sản thế chấp lô đất số 10 Âu Cơ.
Là giấy chứng nhận tạm thời, không đủ điều kiện thế chấp cho vay.
Nhưng Trung và thuộc cấp vẫn ký duyệt cho công ty của Cường vay 170 tỷ đồng.
Do hạn mức phân quyền của chi nhánh chỉ được phép cho vay tối đa 80 tỷ.
Nên để hợp thức hóa khoản vay của Cường, Trung đã sử dụng mức phân quyền cho vay của dự án khác.
Đến tháng 7 năm 2007, Cường tiếp tục chỉ đạo Lê Văn Tuấn là giám đốc công ty Thanh Phát.
Do Cường thuê, lập hồ sơ vay 628 tỷ đồng của Agribank chi nhánh 6.
Để thực hiện dự án khu biệt thự ở huyện Bình Chánh.
Tài sản thế chấp là 23 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất mà Cường đã thu mua của người dân.
Trong quá trình giải phóng mặt bằng cho dự án trên, cùng với ba bất động sản khác.
Đối với 23 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất Cường mang đi thế chấp.
Chưa được chuyển nhượng cho công ty Thanh Phát.
Nhưng phía Agribank chi nhánh 6 vẫn ký hợp đồng cho vay.
Số tiền vay được, Cường dùng để trả các khoản nợ trước đó và đầu tư bất động sản.
Dẫn đến mất khả năng thanh toán, dẫn đến việc ngân hàng Agribank bị thiệt hại hơn 966 tỷ đồng.
Dự kiến phiên tòa sẽ diễn ra trong một tuần.
Chúng tôi sẽ tiếp tục phản ánh diễn biến của phiên tòa này trong các bản tin tiếp theo.